Hôm nay ngày làm việc thứ ba kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ dành cả ngày để thảo luận tại hội trường về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Đây là dự án luật được sự quan tâm của đông đảo cử tri trong cả nước, với kỳ vọng việc sửa đổi lần này sẽ mang lại nhiều quyền lợi cho người lao động.
Buổi sáng, sau khi nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh trình bày báo cáo giải trình.
Tiếp thu chỉnh lý dự án Bộ luật Lao động sửa đổi. Quốc hội sẽ tiến hành thảo luận tại hội trường về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Buổi chiều, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về dự án bộ luật này. Cơ quan chủ trì thẩm tra sẽ làm rõ vấn đề đại biểu nêu.